Vào lúc 9 giờ 15 phút ngày hôm nay 20 tháng 7, đội thợ lặn đã tiếp tục tìm thấy thi thể một nạn nhân trên tàu VTB 26 bị chìm trên vùng biển Nghệ An. Hiện vẫn còn hai nạn nhân đang mất tích.
Thi thể thuyền viên mới nhất bị mắc kẹt tại tầng 2 của tàu VTB 26 đã được đội thợ lặn chuyên nghiệp điều từ Hải Phòng phát hiện và đưa vào bờ.
Thi thể được đội thợ lặn tìm thấy trong khoang tầng 2 ở mạn trái của tàu VTB 26, phần chìm sâu dưới đáy biển.
Trước đó, lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã tìm thấy thi thể nạn nhân cũng bị mắc kẹt trên tầng 2 của khoang tàu.
Qua nhận dạng của đồng nghiệp, thuyền viên bị nạn được xác định là anh Nguyễn Văn Dương, 28 tuổi, quê Hải Phòng, là sĩ quan máy trên con tàu gặp nạn.
Như vậy, sau 4 ngày khẩn trương triển khai các phương án tìm kiếm, đến nay lực lượng cứu hộ đã phát hiện và cứu vớt được 11 thuyền viên.
Trong đó 7 người còn sống và 4 người đã chết. Hiện công tác tìm kiếm hai nạn nhân còn lại vẫn đang được triển khai.